Ngày 22 tháng 5, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi tỉnh Vĩnh Long tổ chức cuộc họp khẩn.
Triển khai công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi vừa xuất hiện trên địa bàn tỉnh.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long có khoảng 356.000 con lợn.
Trong đó, số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ và nuôi lợn rừng sử dụng thức ăn thừa chưa qua nấu chín rất nhiều.
Ngoài ra trên địa bàn các huyện Vũng Liêm, Tam Bình có nhiều cơ sở thu gom lợn ngoài tỉnh về và xuất đi nơi khác.
Do đó, trong thời gian tới, dịch tả lợn châu Phi có khả năng phát sinh thêm và lây lan phức tạp.